Thưa quý vị, có thể nói rằng việc nước ta được lựa chọn để tổ chức hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều lần thứ hai.
Là một dấu mốc quan trọng khiến cả thế giới đổ dồn sự chú ý và quan tâm.
Một sự kiện tầm cỡ quốc tế được tổ chức tại Việt Nam đã một lần nữa cho thấy uy tín của nước ta.
Sau khi tổ chức thành công nhiều sự kiện lớn như năm APEC 2017, Web ASEAN 2018.
Những năm gần đây, trong bối cảnh quốc tế và khu vực có nhiều chuyển biến nhanh, phức tạp, khó lường.
Việt Nam đã phát huy tốt các cơ chế đa phương để bảo vệ các quyền và lợi ích của mình.
Cũng như tham gia giải quyết những thách thức chung của cộng đồng quốc tế.
Hoạt động đối ngoại đa phương của Việt Nam đã chuyển mạnh từ tham gia tích cực.
Lên chủ động đóng góp xây dựng, định hình các thể chế đa phương.
Ra được những vấn đề mà quan tâm chung, bởi vì là trên thế giới thì hàng năm có rất nhiều diễn đàn. Thì khâu tổ chức thì chúng ta cũng rất mừng là chúng ta đã có kinh nghiệm rất là tốt.
Và chúng ta tin rằng là cái khâu tổ chức của chúng ta sẽ rất thành công.
Và sẽ trở thành là cái điểm như hiện nay vẫn nói là Việt Nam đang là cái điểm.
Đã tổ chức là thành công và các nước đều là có cái lòng tin.
Đặc biệt trong 2 năm 2017-2018, Việt Nam đã là chủ nhà của một loạt các sự kiện đa phương.
Được cộng đồng quốc tế đánh giá cao, trong đó có tuần lễ cấp cao APEC hai nghìn.
Và Diễn đàn Kinh tế Thế giới về ASEAN năm 2020.
Thông qua những con số thống kê của các sự kiện cho thấy.
Mức độ thành công trong khâu tổ chức khi đảm nhận vai trò là nước chủ nhà.
WEF ASEAN 2018 thành công bởi rất nhiều yếu tố.
Nhưng vai trò của nước chủ nhà Việt Nam là rất quan trọng.
Đó là sự năng động, cởi mở, hiếu khách.
Năng lực kết nối, điều phối và tổ chức những sự kiện tầm cỡ quốc tế.
Chúng ta chứng kiến nhiều doanh nghiệp toàn cầu đã đến Việt Nam.
Việt Nam là điểm đến tuyệt vời.
Gần đây nhất, Việt Nam là địa điểm cho cuộc gặp thượng đỉnh Hoa Kỳ Triều Tiên.
Lần thứ hai được Tổng thống Mỹ Donald Trump đưa ra.
Trong bài phát biểu thông điệp liên bang vào ngày 5 tháng 2.
Kế hoạch chi tiết hội nghị thượng đỉnh hiện vẫn đang được hai bên thảo luận.
Nhận thức được tầm quan trọng của hội nghị này.
Ngay tại phiên họp thường trực chính phủ.
Ngày đầu năm mới, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Đã yêu cầu các bộ ngành thành phố Hà Nội đảm bảo công tác an ninh trật tự.
Để góp phần tổ chức hội nghị thành công.
Mà vì sao chúng ta được chọn nhiều vấn đề mô hình phát triển của Việt Nam.
Đảm bảo sự lãnh đạo của Đảng.
Nhưng mà kinh tế thị trường định chủ nghĩa phát triển.
Đời sống nhân dân ấm no hạnh phúc.
Thì vấn đề đó vấn đề chính mà người ta cần quan tâm.
Nhưng mà cái quan trọng mà họ chọn đây là an ninh trật tự chúng ta làm tốt.
Các hội nghị quốc tế chúng ta làm rất là nổi bật.
Thì lần này phải làm tốt hơn.
Bộ Ngoại giao tiếp tục thực hiện tốt các chương trình kế hoạch hoạt động đối ngoại 2019.
Và đặc biệt phối hợp chủ trì, phối hợp.
Chú đáo cuộc gặp thượng đỉnh Mỹ Triều tại Hà Nội vào cuối tháng này.
Đây là một cái sự kiện quan trọng nhất.
Nếu Việt Nam làm tốt, uy tín Việt Nam sẽ rất cao.
Nếu có một sơ suất nào đó xảy ra thì tai hại gây cùng cực lớn.
Sẵn sàng để tổ chức một hội nghị quan trọng của thế giới là một trách nhiệm lớn của Việt Nam.
Nước đăng cai tổ chức cuộc gặp thượng đỉnh Mỹ Triều lần thứ hai.
Việt Nam sẽ là tâm điểm chú ý của cả thế giới.
Việc làm này một lần nữa cho thấy uy tín, vai trò của Việt Nam trong mắt bạn bè quốc tế.
Và cũng cho thấy mong muốn đóng góp của Việt Nam cho hòa bình ở khu vực và trên thế giới.
Thưa quý vị, một trung tâm báo chí quốc tế phục vụ cho các phóng viên trong nước và nước ngoài.
Đưa tin về hội nghị.
Thượng đỉnh Mỹ Triều lần thứ hai cũng đã được khai trương vào chiều nay tại Hà Nội.
Được hoàn thành trong một thời gian ngắn.
Nhưng trung tâm báo chí vẫn được trang bị đầy đủ phương tiện kỹ thuật theo tiêu chuẩn quốc tế.
Để sẵn sàng đón và phục vụ phóng viên trong nước và nước ngoài.
Là thành phố vì hòa bình được nhiều phóng viên nước ngoài đánh giá cao vì sự tiện lợi.
Khi mà họ vừa có thể tác nghiệp về hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều.
Lần thứ hai và cũng như là đưa tin về Hà Nội.
Về con người cũng như là danh thắng ở quanh khu vực này.
Đặc biệt là đây là lần đầu tiên một sự kiện tổ chức tại Việt Nam.
Có trung tâm báo chí mở cửa 24 trên 24 để phục vụ cho công tác tác nghiệp.
Của phóng viên trong nước cũng như quốc tế.
Trung tâm báo chí quốc tế Hội nghị Thượng đỉnh Mỹ Triều được đặt tại Cung Văn hóa Hữu nghị Việt Xô.
Trần Hưng Đạo nằm ở vị trí trung tâm nên rất thuận tiện cho các phóng viên nhà báo di chuyển và tác nghiệp.
Khai trương trung tâm báo chí là hoạt động chính thức đầu tiên của hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều lần thứ hai.
Với diện tích hơn 30.000 m2, có thể phục vụ 3.000 phóng viên tác nghiệp cùng lúc.
Các khu làm việc được trang bị đầy đủ các thiết bị văn phòng, máy tính có kết nối mạng.
Các hạ tầng viễn thông tốc độ cao.
Trung tâm báo chí còn có các khu làm việc riêng của các hãng thông tấn lớn trong nước và nước ngoài.
Trung tâm báo chí được thi công, hoàn thiện trong khoảng thời gian ngắn kỷ lục.
Là sự nỗ lực cố gắng của các cấp ngành trung ương và thành phố Hà Nội. Điểm này chúng ta có thể hoàn toàn là khẳng định một điều là chúng ta đã hết sức sẵn sàng cho hội nghị thượng đỉnh.
Triều Tiên và Mỹ tại Hà Nội vào ngày 27 28 cũng như các hoạt động song phương liên quan. Có thể nói đây là một cái sức cố gắng phi thường của tất cả các đội ngũ cán bộ công nhân viên chức của các bộ ngành liên quan đã trong một thời gian rất ngắn, kỷ lục, với chỉ trong vòng khoảng 10 ngày cho đến 2 tuần.
Đã hoàn thành một khối lượng rất lớn từ các khâu về an ninh, lễ tân, hậu cần và đặc biệt.
Đây, hôm nay các bạn chứng kiến là trung tâm báo chí hội nghị quốc tế, trung tâm báo chí quốc tế ở đây.
Thì đây cũng là một cái cố gắng hết sức là lớn mà chỉ trong thời gian ngắn.
Có lẽ là đối với các nước thì cái sự chuẩn bị như thế này cũng có thể làm được.
Cũng có khó khăn.
Nhưng mà với Việt Nam chúng ta, với cái kinh nghiệm tổ chức và với cái sự phối hợp.
Rất chặt chẽ của tất cả các bộ ngành thì đã tổ chức thành công cái trung tâm báo chí này.
Cùng với các trang thiết bị hiện đại phục vụ tác nghiệp của phóng viên.
Trung tâm báo chí còn có các khu vực an ninh, y tế, nhà ăn, các phòng chức năng.
Để đáp ứng nhu cầu của phóng viên trong nước và nước ngoài tác nghiệp cả ngày và đêm.
Kể từ thời điểm này đến khi kết thúc hội nghị thượng đỉnh.
Thưa quý vị, hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều lần thứ hai.
Sự kiện quốc tế quan trọng này cũng đang nhận được sự quan tâm theo dõi của người dân thủ đô và cả những du khách.
Và đặc biệt là trong những ngày này, để bày tỏ sự chào đón trang trọng.
Thì đường phố thủ đô cũng đã được sửa sang và trang trí với sắc cờ của hai quốc gia Hoa Kỳ, Triều Tiên.
Với người dân thủ đô, hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều là một sự kiện có sức lan tỏa không chỉ với khu vực mà là toàn thế giới.
Đặc biệt thủ đô Hà Nội, thành phố ngàn năm văn hiến, thành phố vì hòa bình là địa điểm sẽ diễn ra thượng đỉnh khiến người dân rất tự hào.